Định luật vạn vật hấp dẫn, lý do khiến mặt trăng không rời xa trái đất.
Hay bản chất ánh sáng trắng, giải mã bí mật đa màu sắc của cầu vồng.
Và chiếc kính thiên văn phản xạ đầu tiên.
Các kính thiên văn đang được sử dụng tại tất cả các đài viễn vọng trên thế giới ngày nay đều là biến thể của nó.
Di sản Newton để lại chỉ lạc hậu đối với một phần hết sức nhỏ của khoa học hiện đại.
Khi các nhà thiên văn học muốn viết về những vấn đề thông thường trong hàng không.
Thảo luận về sự chuyển động của các hành tinh, họ chỉ cần sử dụng những lý thuyết của Newton.
Các kỹ sư xây cầu, đóng tàu thủy, đầu máy xe hỏa vẫn sử dụng những kiến thức về lý thuyết của Newton.
Không có gì thay đổi.
Ngày nay, khoa học ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày vẫn hoàn toàn là thứ khoa học căn cứ vào những định luật, công trình nghiên cứu của Newton.
Chính khối óc siêu việt của ông đã đưa khoa học vào đúng đường của nó.
Và bất kỳ ai am hiểu những phương pháp của Newton đều phải tin tưởng những phương pháp đó chắc chắn sẽ dẫn ta tìm ra sự thật về khoa học.
Thời đó nhân loại đang cần một người có khả năng hệ thống hóa, tổng hợp và triển khai những công trình toán học có tính toán thể.
Và người đó là thiên tài Newton.
Ông sinh ngày 4 tháng 1 năm 1643 trong một gia đình nông dân ở thị trấn Woolsthorpe, Anh Quốc.
Do người mẹ sinh thiếu tháng.
Nên cậu bé Newton ốm yếu từ nhỏ.
Lý do chính khiến ông không trở thành nông dân mà được tiếp tục đi học.
Ngay từ nhỏ, cậu bé Newton đã có những sáng tạo khiến mọi người phải kinh ngạc.
Như cối xay gió nhỏ xíu không cần gió mà vẫn quay tít.
Hay chiếc diều có gắn đèn lồng làm dân làng tưởng lầm là ma chơi.
Chính sự không may về sức khỏe của Newton đã lại trở thành may mắn cho nhân loại.
Chàng trai này không đủ sức.
Cho công việc đồng áng nên được đưa đến Đại học Cambridge, nơi nhà khoa học vĩ đại được lần đầu tiên tiếp cận với khoa học.
Ngay sau khi nhận bằng tốt nghiệp năm 1630, trường đóng cửa do bệnh dịch hạch và Newton trở về nhà sống 2 năm.
Đây là quãng thời gian ông bắt đầu sự nghiệp lẫy lừng khi thực hiện một loạt những phát triển quan trọng cho toán học.
Với phương pháp tính vi phân và tích phân hoàn toàn mới.
Thống nhất và đơn giản hóa nhiều phương pháp tính khác nhau.
Tôi không biết người ta cho tôi là một người như thế nào, nhưng riêng mình, tôi thấy tôi chỉ là một đứa trẻ con chơi đùa trên bãi biển.
Thỉnh thoảng phát hiện được một hòn sỏi nhẵn nhụi, một vỏ sò xinh đẹp, trong khi trước mặt tôi có cả một đại dương bao la đầy những bí mật chưa được khám phá.
vào một ngày đẹp trời của mùa thu năm một nghìn sáu trăm sáu mươi chín
1669, Newton ngồi đọc sách dưới một gốc cây trong vườn nhà.
Hiện tượng bình thường này đã gợi ý cho ông vô vàn câu hỏi.
Táo chín rồi tại sao lại rơi xuống đất?
Vì gió thổi chăng?
Khoảng không rộng mênh mông, tại sao táo lại rơi xuống đất mà không bay lên trời?
Phải chăng mặt đất có cái gì đó hút nó?
Trọng lượng của mọi vật có phải là kết quả của lực hút trái đất không?
Newton đã cần tới hơn 16 năm dòng suy nghĩ, chứng minh để cuối cùng định luật vạn vật hấp dẫn được công bố vào năm 1685.
Đó chính là một trong những khám phá lớn nhất bắt nguồn từ bộ não của con người.
Hai vật hút nhau theo một lực tỷ lệ thuận với khối lượng của chúng và tỷ lệ nghịch với bình phương khoảng cách giữa các trọng tâm của chúng.
Định luật vạn vật hấp dẫn ra đời trở thành nền tảng cơ bản.
Để Newton đưa ra những khái niệm mới về thiên văn học.
Không còn nghi ngờ gì nữa, định luật vạn vật hấp dẫn đã làm thay đổi cả thế giới.
Đó chính là nền tảng của cơ học cổ điển, thống trị các quan điểm về vật lý, khoa học trong suốt 3 thế kỷ tiếp theo.
Song chính những phát kiến ấy đã giáng đòn chí mạng vào uy tín của giáo hội.
Nó đi ngược với những gì mà Kinh Thánh từng quan niệm.
Nhà thờ phản ứng một cách đầy căm phẫn.
Trước những quan điểm về thiên văn học của Newton.
Dưới sức ép của giáo hội, nhiều trường đại học khi đó đã cấm dạy môn cơ học.
Trong định luật hấp dẫn phổ quát, Newton đã diễn tả đến một ngọn núi khổng lồ mà đỉnh của nó là bầu khí quyển của trái đất.
Trên đỉnh có đặt một khẩu pháo vô cùng lớn, có thể bắn một viên đạn theo chiều ngang ra ngoài không gian.
Đó chính là một ý tưởng táo bạo nhằm giải thích cho câu hỏi làm thế nào để đưa một vật thể vào một quỹ đạo quay quanh trái đất.
Kết quả cho thấy khi lực hấp dẫn tác động lên quả pháo, nó sẽ bay theo một quỹ đạo nhất định, tùy thuộc vào vận tốc ban đầu.
Thí nghiệm còn chứng minh rằng tất cả mọi hạt đều gây ra một lực hấp dẫn và bị hấp dẫn bởi những vật thể khác.
Lực tương tác này phụ thuộc vào trọng lượng và khoảng cách của hạt hay vật thể đó.
Quy tắc này chi phối tất cả các hiện tượng từ mưa rơi cho đến quỹ đạo của các hành tinh.
Đây chính là nền tảng quan trọng của vật lý.
Học cổ điển và cung cấp cơ sở lý thuyết cho du hành không gian cũng như sự phát triển của tên lửa sau này.
Newton được sinh ra trong thời kỳ mà khái niệm về kính viễn vọng vẫn còn khá mơ hồ.
Mặc dù vậy, thời đó người ta có thể chế tạo ra các mô hình sử dụng một tập hợp thấu kính thủy tinh để phóng to hình ảnh.
Trong thí nghiệm của mình, Newton đã phát hiện ra những màu sắc khác nhau sẽ khúc xạ với các góc độ.
Khác nhau, từ đó tạo nên.
Một hình ảnh lờ mờ cho người xem.
Để cải tiến.
Chất lượng hình ảnh đó, Newton.
Đã sử dụng gương khúc xạ thay.
Cho các thấu kính khúc xạ thường dùng.
Một tấm gương lớn sẽ bắt lấy.
Hình ảnh, sau đó một gương nhỏ hơn.
Sẽ phản xạ hình ảnh có được.
Tới mắt của người ngắm.
Phương pháp này không chỉ tạo nên hình ảnh.
Rõ ràng hơn mà còn cho phép.
Tạo nên một kính viễn vọng.
Với kích thước nhỏ hơn.
Chính ông đã tự tay mài.
Các tấm gương lắp ráp thành phiên bản.
Thử nghiệm và trình bày nó với.
Hội đồng Hoàng gia Anh vào năm 1600.

Là một thiết bị tiêu chuẩn.
Dài 15 cm, có khả năng.
Loại bỏ sự khúc xạ và.
Có độ phóng đại lên tới 40 lần.
Đến ngày nay, gần như tất cả.
Các đài thiên văn học đều sử dụng.
Các biến thể của thiết kế ban đầu.
Tài năng toán học của ông nhanh chóng được hiệu trưởng.
Của Cambridge nhận ra.
Ông được nhận làm giảng viên của trường.
Đây cũng là lúc ông lần đầu tiên.
Chứng minh được ánh sáng trắng.
Thực ra được tạo bởi nhiều màu sắc.
Và đưa ra cải tiến.
Cho kính thiên văn sử dụng gương.
Thay thấu kính để hạn chế sự.
Nhòe ảnh do tán sắc ánh sáng.
Qua thủy tinh.
Newton được bầu vào hội đồng.
Khoa học Hoàng gia Anh năm một nghìn sáu.
Đến năm 1684.
Ông xuất bản các tính toán.
Các nguyên lý của triết lý về tự nhiên.
Quyển sách đã mang lại cho.
Newton tiếng tăm vượt ra ngoài nước Anh.
Sang toàn châu Âu.
Nhà khoa học bắt đầu sự nghiệp.
Chính trị, rời Cambridge.
Để về nhận chức trong chính quyền.
Tại London. Ông được bầu.
Làm chủ tịch Hội Khoa học Hoàng gia Anh.
Và giữ chức đó trong suốt phần còn lại.
Của cuộc đời. Ông được phong tặng.
danh hiệu bá tước năm một nghìn bảy trăm linh ba
22 năm sau, ngày 31 tháng 3.
Newton tạ thế tại London.
Nói về cuộc đời mình.
Newton tự nhận định.